Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên khoảng 80 km tính từ tâm bão.
Vào hồi 13 h ngày hôm nay 11 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,8 độ Vĩ Bắc, 118 độ Kinh Đông, cách đảo Hải Nam Trung Quốc khoảng 780 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên khoảng 80 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 10 đến 15 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 13 h ngày 12 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,8 độ Vĩ Bắc, 115 độ Kinh Đông, cách đảo Hải Nam khoảng 440 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, tức là từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên khoảng 110 km tính từ vùng tâm bão.
Ngoài ra thì một cơn bão khác có tên là Mangkhut trên vùng biển Tây Bắc Thái Bình Dương đã đạt cấp siêu bão.
Với sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 16, tức là từ 185 đến 200 km một giờ.
Siêu bão Mangkhut sẽ di chuyển hướng về khu vực Bắc Biển Đông trong khoảng 4 ngày tới.
Để chủ động ứng phó với cơn bão số 5 thì Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các bộ ngành, các tỉnh thành phố tập trung khẩn trương chỉ đạo triển khai thực hiện một số nội dung như sau. 1.
Đối với khu vực trên biển, trên đảo và ven bờ, theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Thông báo hướng dẫn cho thuyền trưởng, chủ các phương tiện đang hoạt động trên biển biết vị trí hướng di chuyển để thoát ra hoặc không đi vào vùng nguy hiểm. Tổ chức theo dõi kiểm đếm tàu.
Thuyền đang hoạt động trên biển, giữ thông tin liên lạc thường xuyên với các chủ phương tiện để kịp thời xử lý các tình huống xấu có thể xảy ra. 2. Đối với khu vực trên đất liền, theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão, mưa lũ, thông tin cảnh báo kịp thời đến chính quyền và người dân để phòng tránh.
Triển khai phương án đảm bảo an toàn đê điều, hồ đập, hạ du hồ chứa và các công trình đang thi công. Kiểm tra hướng dẫn.
bốn đối với khu vực trên đất liền theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão mưa lũ thông tin cảnh báo kịp thời đến chính quyền và người dân để phòng tránh

mười hai đối với khu vực trên đất liền theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão mưa lũ thông tin cảnh báo kịp thời đến chính quyền và người dân để phòng tránh

hai mươi một đối với khu vực trên đất liền theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão mưa lũ thông tin cảnh báo kịp thời đến chính quyền và người dân để phòng tránh